Thế nhưng, anh Nguyễn Tuấn Anh, 26 tuổi ở Thanh Xuân, Hà Nội lại mắc bệnh đột quỵ do sử dụng máy tính nhiều giờ.
Trước đó, anh nhập viện trong tình trạng đau đầu, khó thở, điện tim biến đổi thất thường.
Được biết, Tuấn Anh là nhân viên kỹ thuật, chuyên thiết kế đồ họa 3D nhà ở.
Do áp lực từ công việc, căng thẳng, mất ngủ nhiều ngày nên dẫn đến đột quỵ.